Một vụ tai nạn công trình đã xảy ra tại bang Uttar Pradesh, miền Bắc của Ấn Độ.
Khiến ít nhất 10 người thiệt mạng và 11 người khác bị thương.
Trong vụ việc này thì phần mái của một kho lạnh đã bị sập xuống.
Theo lực lượng cảnh sát, những người bị thương đã được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Trong đó 5 người vẫn đang được chăm sóc y tế.
Hiện vẫn còn 3 người mất tích, công tác cứu hộ vẫn đang diễn ra.
Tai nạn chết người do cơ sở hạ tầng xuống cấp xảy ra phổ biến ở Ấn Độ.
Do quy định quản lý chất lượng công trình còn lỏng lẻo.